đọc cái thông tin cho anh xem
Và cũng không có gì là lo sợ hoặc là.

liên hệ bệnh viện nhé xong rồi báo ngay để con viết giấy chuyển viện nhé
ở trung tâm y tế thì các đồng chí ở các y bác sĩ ở các khoa phòng

Mà khi chưa xác định được là bệnh hay là không có.
Vậy thì đây là những cái.
bây giờ là mười hai h rồi chị

đúng rồi trước bốn h sáng

Khi mà nhận được thông tin về có một trường hợp tiếp xúc.
Thì đội phản ứng của trung tâm y tế sẽ xuống trên địa bàn.
Để tiến hành điều tra, truy vết và lấy mẫu.
Cán bộ dịch tễ sẽ vào và tiếp xúc với các trường hợp F đó.
Khai thác các thông tin.
Phòng 3 đâu nhở?
Em ơi.
Đây à? Là phòng 3 đấy à?
Lê Tiến Thắng đúng không?
Lê Tiến Thắng sinh năm bao nhiêu?
Em sinh năm 2002.
Ngày tháng năm sinh bạn?
Em học 29 tháng 8 2002.
hai kỳ tháng tháng tám à
2002.
Địa chỉ nhà mình ở đâu đấy?
Ở quê hay ở đây?
Ở quê là thôn Phố Cường, xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn.
Bạn tiếp xúc với Nguyễn Xuân Lợi vào ngày tháng nào?
Bạn đọc cho tớ nào. Ngày.
22 tháng 5.
Tháng 5.
Có gặp đúng không?
Hoàn cảnh là bạn làm gì?
Ờ, em chắc là em chỉ bê đồ ra thôi ạ.
Bê hàng ra đúng không?
Bê hàng có nói chuyện không?
Khi gặp bạn có đeo khẩu trang không?
Bạn, lịch trình của bạn từ ngày 22 đến hiện tại bây giờ, đến ngày hôm nay.
Ngày 22 tháng 5 là từ 12 giờ đến 18 giờ là em đi làm ở quán cà phê như nhau đấy ạ.
Mình có bịt khẩu trang không?
Là có.
Vậy là cả buổi sáng mình ở nhà.
Đúng không?
Cả sáng nằm ở nhà, có đi đâu không?
Rồi. Hiện.
Khó chịu ho hay là gì không?
Rồi, tớ cảm ơn bạn nhé. Vào đây bạn mình.
Khi mà xác định được đúng là các trường hợp F1 hoặc là những cái trường hợp nghi ngờ.
Hoặc là những cái trường hợp mà cần thiết phải có chỉ định lấy mẫu xét nghiệm.
Thì cán bộ dịch tễ sẽ.
Chỉ định lấy mẫu xét nghiệm và yêu cầu cán bộ xét nghiệm.
Sẽ vào lấy mẫu xét nghiệm cho trường hợp đó.
Hiện tại ở trung tâm y tế là đối với xét nghiệm SARS CoV.
Đối với cả những người mà liên quan đến Covid.
Thì là sẽ lấy mẫu xét nghiệm là dịch, hai loại dịch.
Thứ nhất là dịch ngoáy họng và thứ hai là dịch tị hầu.
Sau khi lấy mẫu xét nghiệm xong thì trung tâm y tế sẽ vận chuyển mẫu xét nghiệm đó.
Lên Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, tức là CDC Hà Nội.
Để CDC Hà Nội làm xét nghiệm.
Sau đó thì CDC sẽ thông báo kết quả cho trung tâm y tế các quận huyện.
Để báo về trên địa bàn của xã đó và có tiếp tục dựa trên cái kết quả xét nghiệm đó.
Thì sẽ có những cái đáp ứng dịch tiếp theo.
Anh ơi, em lấy ca F1 xong rồi em về em tắm.
Nhớ phần cơm cho em nhá.
công việc đại cử chúng tôi là phải đòi khỏi
và phải đòi khỏi về công việc đại cử chúng tôi là phải đòi khỏi
Nhanh và thường xuyên liên tục.
Lấy cả ngày bất cứ lúc nào có ca bệnh trên địa bàn là.
Chúng tôi luôn luôn sẵn sàng lên đường.
Đội chúng tôi là đội phản ứng nhanh lên.
Ban ngày và ban đêm thì thường xuyên 24/24.
Và đáp ứng nhanh nhất có thể.
Chúng tôi làm ở tại Trung tâm Y tế huyện Thanh Trì.
Khoa kiểm soát bệnh tật và trong cái đợt dịch này thì thường xuyên đi lấy xét nghiệm.
Em gửi mẫu xét nghiệm này chị ạ, của bốn nơi. Bốn nơi à? Vâng. Mẫu như nào đây? À, KK.
mẫu như thế nào đây
Nghi mắc.
Một nghi ngờ và hai liên quan đúng không em?
Form phiếu đầy đủ rồi chứ?
phong đầy đủ rồi
Thế thì chuẩn bị cho chị nhé, để khớp mẫu rồi chị chuyển mẫu luôn nhé. Khi trạm y tế.
Báo hoặc là thành phố hoặc CC Hà Nội báo là ví dụ như ở trạm y tế Tân Triều có một trường hợp là F1 của bệnh nhân A hoặc B.
Thì báo cho khoa kiểm soát và khoa kiểm soát sẽ thông báo cho đội phản ứng nhanh là.
Ở tại Tân Triều có một trường hợp như này thì chúng tôi lập tức là lên đường.
Và đến tại trạm y tế khai thác yếu tố và lấy mẫu xét nghiệm chuyển gấp lên CDC Hà Nội.
Công việc này của chúng tôi thì cũng có nguy hiểm vì cái độ lây lan của Covid.
19 cũng là bây giờ là rất là nhanh, bắt đầu lấy một ca hoặc là F1, F0 hay là ca nghi mắc.
Hay là ở ngoài cộng đồng. Và chúng tôi sẽ ở tại trung tâm y tế và đợi khi có kết quả xét nghiệm xong.
Âm tính thì lúc ấy là người lúc ấy nó thoải mái, nhẹ nhàng.
Sau đó thì mới về nhà mới yên tâm được ạ.
Vào tháng 3 năm 2000.
Chúng tôi được nhận chỉ thị của Bộ Quốc phòng.
Mà đặc biệt là chỉ thị của đồng chí tư lệnh binh đoàn.
Là thực hiện cái nhiệm vụ đó là nơi đây là địa điểm cách ly đón tất cả các công dân ở nước ngoài.
Về thực hiện nhiệm vụ cách ly.
đây thì sau khi chúng tôi nhận chỉ thị của bộ quốc phòng
Của tư lệnh giao thì sau 1 giờ thì chúng tôi đã di chuyển toàn bộ cơ sở vật chất.
Lên cơ sở 2 Xuân Mai để nhường toàn bộ cái cơ sở vật chất cơ sở 1.
Để dành cho đồng bào ở các nước về thực hiện nhiệm vụ cách ly.
Cũng như là các công dân tại Việt Nam phải thực hiện nhiệm vụ cách ly.
Đối với chúng tôi, đợt này là đợt thứ hai là chúng tôi tiếp nhận là F1 về thực hiện nhiệm vụ cách ly.
Từ 30 triệu đồng đến 40 triệu đồng đối với cá nhân, từ 60 triệu đồng đến 80 triệu đồng đối với tổ chức. Vào cái dịp mà.
Tết Nguyên đán vừa rồi thì chúng tôi tiếp nhận là 45 công dân của thành phố Hà Nội.
Là F1 về thực hiện nhiệm vụ cách ly.
Thì vừa rồi rất vinh dự chúng tôi được Bộ trưởng Bộ Y tế cũng như là Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Và đặc biệt là tư lệnh binh đoàn có giao nhiệm vụ cho chúng tôi, đó là đón trên 200 lực lượng y bác sĩ.
Bệnh nhân nặng và người nhà của K3 Tân Triều về thực hiện nhiệm vụ là cách ly F1.
Để giải cứu cùng với lại chia sẻ với lại bệnh viện K Tân Triều.
Sau đây các đồng chí thực hiện nhiệm vụ phun khử khuẩn cho công dân.
Xin mời các công dân đi đằng sau để hội tôi làm nhiệm vụ phun khử khuẩn ạ.
Chúng tôi ở đây là phối thuộc hai bộ phận.
Một là lực lượng trung tâm y tế của huyện Thanh Trì.
Cái bộ phận hai là đội ngũ y bác sĩ của bệnh viện là Đa khoa Thanh Trì.
Bệnh viện Đa khoa huyện Thường Tín, Bệnh viện Đa khoa huyện Phú Xuyên.
Nhất là đối với lực lượng là trung tâm dịch tễ của huyện Thanh Trì.
Đây là các đồng chí có lực lượng chuyên môn, có nghiệp vụ. Trên cơ sở đó.
Vào tham mưu cho ban chỉ đạo, ban giám đốc ở tại khu vực cách ly đây.
Về các cái biện pháp, các cái giải pháp và các cái bước để là thực hiện các cái quy định về cái phòng chống.
Đặc biệt là về cái dịch tễ ở trong khu vực cách ly.
Các đồng chí làm nhiệm vụ phun khử khuẩn cho phòng.
308. Xin mời tất cả công dân ra đằng sau để chúng tôi làm nhiệm vụ phun khử khuẩn ạ. Tôi được vào từ hôm 21 tháng 5 ạ, năm 2000.

Và nhiệm vụ của chúng tôi buổi sáng là đi 6 giờ là đi phun khử khuẩn khu bếp.
xong đến khu nhà hai tầng bệnh nhân
Khu nhà 2 tầng bệnh nhân, khu nhà giảng đường 4 tầng và khu 5.
Là của bác sĩ và nhân viên bệnh viện K.
Hàng ngày là tiếp xúc với các công dân F1 là nguy cơ của chúng tôi rất là cao và vất vả.
Chúng tôi phải cố gắng để làm sao mà phục vụ được các công dân là tốt nhất và để chiến thắng được Covid.
19 ạ.
dạ em không ho chứ
Dạ em không ho chị ạ.
Chế độ ăn uống ở đây thế nào hả em? Chế độ ăn uống ở đây rất là đầy đủ chất dinh dưỡng chị ạ.
Cảm thấy rất là khó chịu ạ, khó thở và mồ hôi nó ra thì là cảm tưởng rất là cay mắt ạ.
Nhiều khi là cũng phải cố gắng quá sức, nhưng chúng tôi cũng phải vượt qua để làm sao mà hoàn thành tốt nhất.
Nhiệm vụ mà được Trung tâm Y tế huyện Thanh Trì bàn giao, giao cho.
Chúng tôi là nhiệm vụ đầu của chống dịch. Nhưng so với các bạn ở bên Bắc Giang, Bắc Ninh ạ.
Chúng tôi là vẫn cống hiến.
Sức của mình rất là nhỏ, nên chúng tôi phải cố gắng để làm sao mà đẩy lùi được dịch Covid.
Công việc của mình chủ yếu là bố trí cho công dân ăn ở, ngủ nghỉ và duy trì sinh hoạt, đảm bảo là an toàn là tuyệt đối.
Năm ngoái thì là mình làm liền là 11 tháng và năm nay thì mới được có 3 tháng nhưng mà vẫn chưa về nhà.
Ở đây thì là mình thấy là mình còn nhàn hơn tất cả các cái đồng nghiệp của mình ở các khu vực như Bắc Giang hoặc là Bắc Ninh.
Anh em cũng rất là bươn chải vất vả. Cho nên là bản thân thì dù mệt đến mấy vẫn phải phát huy cái truyền thống của người lính là vì nhân dân chiến đấu và từ nhân dân mà ra.
Em ơi, có ăn cơm chưa?
Con chưa?
Thôi đi bán thôi.

Khi nào ăn nhớ gọi cho bố nhá, mời bố nhá.
Hai mẹ con.
Ở nhà con phải ngoan nhá, phải nghe lời.

Bố đi công tác nhá. Ừ. Bố đang làm gì đấy mà sao bố đi siêu nhân gao thế?
Bố đang là siêu nhân đây, bố là siêu nhân chống dịch đây.
Con có thích siêu nhân không?
sao hết dịch bố lại về
Với con nhá.